Sáng nay ngày 30 tháng 5 tại Hòa Bình đã diễn ra cuộc họp báo liên quan đến vụ 18 người sốc phản vệ.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình khiến 7 người tử vong.
Chủ tịch UBND tỉnh Hòa Bình Nguyễn Văn Quang cho biết, hiện tình trạng của 10 bệnh nhân được chuyển về Bạch Mai khá ổn định.
Chỉ có một bệnh nhân hơi nặng.
Lúc 22 giờ đêm qua, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến Hòa Bình chỉ đạo, thăm hỏi, động viên gia đình có bệnh nhân tử vong.
Động viên tinh thần cán bộ y bác sĩ.
Lãnh đạo tỉnh Hòa Bình đã đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ mỗi gia đình có bệnh nhân tử vong 5 triệu đồng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình hỗ trợ 10 triệu đồng một bệnh nhân tử vong.
Được biết, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đang điều trị chạy thận cho hơn 100 bệnh nhân.
Sau ca tai biến với 18 người chạy thận sáng ngày 29 tháng 5, khoa đã phải niêm phong toàn bộ trang thiết bị.
Thuốc men, hóa chất phục vụ cho công tác điều tra nguyên nhân.
Bệnh viện ngừng tiếp nhận tất cả ca chạy thận nhân tạo khác.
24 trường hợp nặng được chuyển sang Bệnh viện Đa khoa thành phố Hòa Bình để chạy thận.
Nơi đây chỉ có thể tiếp nhận số ít bệnh nhân và chia 4 ca chạy thận một ngày.
Khoảng hơn 100 bệnh nhân khác sẽ được chuyển về Hà Nội.